Cách cặn kẽ luận cương về các vấn đề thuộc địa và dân tộc của Lenin, về cơ cấu tổ chức của nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới, Hồ Chí Minh đã quyết định rằng nếu được chỉnh sửa đôi chút, Подробно с тезисами Ленина по национальному и колониальному вопросу, с устройством первого в мире социалистического государства, он решил, что эта форма политического устройства, mô hình tổ chức chính trị này hoàn toàn phù hợp với Việt Nam trong công cuộc giải phóng đất nước và xây dựng cuộc sống mới. разумеется, с определенными изменениями.
Luận cương của Lenin đã giúp Nguyễn Ái Quốc hoàn toàn tán thành quốc tế thứ ba, đồng thời làm cơ sở vững chắc để người khẳng định chỉ có chủ nghĩa xã hội, chủ nghĩa cộng sản.
Mới giải phóng được các dân tộc bị áp bức và những người lao động trên thế giới khỏi ách nô lệ. Có quyền hưởng tự do và độc lập và thống thành một nước tự do dân tộc. Muốn cứu nước và giải phóng dân tộc, không có con đường nào khác hơn là con đường cách mạng vô sản. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả.
Ngày 21 tháng 4 năm 1924, Vladimir Ilyich Lenin qua đời ở làng Gorky, gần thủ đô Moscow. Публицистов и государственных деятелей. Многие пытались улучшить жизнь человечества. Thi hài được lưu giữ trong lăng mang tên Người trên quảng trường đỏ, Moscow cho tới nay. Ленин первый в истории человечества предложил